Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã khởi tố một đối tượng có hành vi hiếp dâm trẻ em.
Đối tượng bị tạm giữ là Phạm Việt Hùng, 32 tuổi, trú tại tỉnh Nghệ An, tạm trú tại xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, khoảng 15 giờ ngày 24 tháng 3, sau khi nhậu say, Hùng đã thực hiện hành vi hiếp dâm một bé gái 5 tuổi tại khu nhà trọ Dì Mai, có địa chỉ tại ấp An Thuận, xã Phú An, thị xã Bến Cát và bị người nhà nạn nhân bắt quả tang.